Một vụ xông vào trụ sở cơ quan công an tấn công khác cũng đã xảy ra vào chiều ngày hôm qua 15 tháng 7.
Đối tượng đã sử dụng kéo xông vào trụ sở công an phường 15 quận Gò Vấp, tp Hcm, tấn công tổ công tác đang làm nhiệm vụ.
Hiện công an quận Gò Vấp đang trích xuất camera xác định nhân dạng đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, vào đầu giờ chiều ngày 15 tháng 7, trong lúc công an phường 15 quận Gò Vấp đang làm việc.
Thì một người đàn ông mặc quần lửng, áo thun sọc trắng, cầm kéo đi từ bên ngoài vào.
Người này xông vào tấn công cán bộ trực ban, tuy nhiên cán bộ này đã kịp thời phản ứng né tránh.
Người đàn ông này tiếp tục hất tung nhiều vật dụng trên bàn trực ban, sau đó chạy ra ngoài tẩu thoát.
Tất cả hình ảnh trên đã được camera an ninh ghi lại.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trong trụ sở công an có 3 công dân đến liên hệ công tác.
Những người này đã kịp thời chạy ra ngoài khi người đàn ông sử dụng kéo tấn công.
Tụ tập gây.
Trật tự công cộng, 35 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam.
Trong đó thì cơ quan công an đã tạm giam 11 đối tượng và 24 đối tượng còn lại bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào ngày 12 tháng 4, Huỳnh Nhật Trường và Nguyễn Văn Khánh Duy.
Cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang lên Facebook thách thức đánh nhau.
Đến ngày 17 tháng 4, hai đối tượng rủ thêm nhiều thanh niên hẹn đánh nhau tại cầu vượt cao tốc thuộc địa bàn xã Phước Lập, huyện Tân Phước.
Hai nhóm tụ tập mang theo hung khí, điều khiển xe gắn máy dọc các tuyến đường, không đội mũ bảo hiểm, lấn làn đường, nẹt pô, la hét, áp sát người đi ngược chiều.
Đồng thời dùng điện thoại di động ghi lại và phát trực tiếp lên mạng xã hội Facebook gây mất an ninh trật tự.
Sau khi điều tra làm rõ mức độ vi phạm, Công an huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang đã tiến hành khởi tố 35 đối tượng.
Nhận ma túy từ nước ngoài về Việt Nam để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Hai bị cáo trong đường dây gồm Trần Thanh Quân và Nguyễn Viết Hồng Dũng.
Cùng chú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử.
Từ năm 2017, Quân quen biết với Trần Viết Quân đang sinh sống tại Đức.
Đến năm 2021, Viết Quân từ Đức gọi điện thoại về cho Quân để nói chuyện về việc bán ma túy.
Thấy lợi nhuận cao, Thanh Quân đã móc nối với Dũng để vận chuyển ma túy từ Đức về Việt Nam.
Sáng ngày 13 tháng 5 năm 2022, khi ma túy vừa vận chuyển về Đà Nẵng.
Quân gọi điện nhờ một người quen ra nhận hàng giúp thì bị bắt quả tang.
Thu giữ 8.500 viên thuốc lắc, 50 viên hồng phiến, 50 gram ketamin, 10 gram ma túy đá, một khẩu súng.
Tại phiên tòa, Quân và Dũng đã thừa nhận cấu kết với nhau.
Dũng biết là ma túy nhưng vẫn nhận vận chuyển giúp Quân về Việt Nam tiêu thụ.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thanh Quân mức án tử hình.
Nguyễn Viết Hồng Dũng án trung thân cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Khánh Hòa.
Vừa bắt giữ đối tượng truy nã Đỗ Cao Vinh, sinh năm 1988, thường trú tại thành phố Cam Ranh.
Vinh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đỗ Cao Vinh là đối tượng bị truy nã về tội trốn thi hành án từ tháng 3 năm 2023.
Trước đó, Đỗ Cao Vinh bị Tòa án Nhân dân thành phố Cam Ranh tuyên phạt 5 năm tù giam.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đang trong thời gian chờ thi hành án, đối tượng đã bỏ trốn.
Vinh cũng đã từng có hai tiền án và một tiền sự.
Trong đó, năm 2010 bị tuyên phạt 7 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Ra tù được một thời gian ngắn.
Vào tháng 6 năm 2018, đối tượng tiếp tục bị tuyên phạt 3 năm tù giam.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, lợi dụng sự mất cảnh giác của người dân.
Các đối tượng tội phạm lừa đảo sử dụng nhiều cách thức tinh vi để chiếm đoạt tài sản.
Trong đó thì mạng điện thoại, mạng xã hội là môi trường được các đối tượng sử dụng nhiều nhất.
Để thực hiện hành vi này.
Để phòng ngừa thì tốt nhất vẫn là người dân phải đặc biệt cảnh giác.
Nhất là trước những yêu cầu liên quan đến chuyển tiền.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Đàm Thanh Tùng ở xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương.
Triệu tập làm việc để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng mạng xã hội, đối tượng này giới thiệu có thể khám chữa bệnh tâm linh.
Để lừa chiếm đoạt của người dân số tiền hàng trăm triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền chuyển khoản, đối tượng ngay lập tức cắt liên lạc. Cháu với cả chị Minh là quen nhau qua Facebook ạ. Xong rồi chị cũng bảo là chuyện là cháu nhà chị đấy bị.
Đây chỉ là một trong số hàng chục vụ lừa đảo được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hải Dương triệt phá trong thời gian gần đây.
Lợi dụng mạng xã hội, nhất là Facebook, Zalo, các đối tượng đăng phát những quảng cáo mời chào.
Với mục đích lừa đảo người dân như mua phần mềm định vị, nhấn like các bài đăng để nhận tiền.
Trước thực tế này, cơ quan chức năng thường xuyên thông tin về các phương thức thủ đoạn lừa đảo để người dân nắm bắt, đề cao cảnh giác. Cảnh báo đối với người dân thì chúng tôi cũng có một số cái khuyến nghị. Trước hết là người dân khi tham gia sử dụng các dịch vụ trên không gian mạng, trước tiên phải.
cơ quan chức năng thường xuyên thông tin về các phương thức thủ đoạn lừa đảo để người dân nắm mắt đề cao cảnh giác
Khi sử dụng các dịch vụ trên không gian mạng nó liên quan đến cái việc chuyển tiền.
Thì đề nghị cần có sự nghiên cứu kỹ càng, có sự tham khảo đối với những người xung quanh.
Như người thân trong gia đình, bạn bè hoặc các cơ quan chức năng như là cơ quan công an, ngân hàng, viễn thông.
Cơ quan chức năng cũng đã điều tra, truy tố và xét xử nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gần đây nhất là vụ đối tượng Tô Thị Vân ở xã Drai Brang, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Được thuê làm kế toán cho một doanh nghiệp ở huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Để lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của chủ doanh nghiệp và những người khác.
Bằng hình thức gợi ý mở tài khoản ngân hàng, chiếm đoạt mật khẩu và mã OTP để chuyển tiền.
Ba năm tù là cái giá mà Vân phải trả cho hành vi lừa đảo.
Hành vi là thay đổi khi mà cùng với lại giám đốc đến ngân hàng.
Khi yêu cầu nhân viên yêu cầu thông tin gì thì điền thông tin cá nhân của mình vào.

Vi phạm này thì sẽ bị xử lý rất là nghiêm trọng nên là phải cố gắng đừng bao giờ phạm tội.
Cái chế tài để xử phạt cho những cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản hiện nay là rất là thích đáng.
Nghiêm khắc đối với số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên là đã phải đối mặt với cái hình phạt cao nhất.
Là từ 12 năm tù đến 20 năm, thậm chí là có thể tù chung thân.
Đấy là những cái quy định nghiêm khắc mà cũng là cái cảnh cáo những cái đối tượng.
Mà có những cái ý định.
Chưa vi phạm nhưng mà có ý định là sẽ vi phạm hoặc là đã vi phạm.
Thì là sẽ là những cái bài học thích đáng để các đối tượng này biết mà dừng lại.
Không dám thực hiện hành vi nữa.
Trong công tác đấu tranh phòng ngừa với tội phạm lừa đảo, đặc biệt là lừa đảo trên không gian mạng.
Thì công tác phòng ngừa có ý nghĩa quan trọng.
Do đặc thù mạng internet kết nối toàn cầu, các đối tượng lừa đảo có thể thực hiện hành vi từ ở bất cứ nơi đâu.
Vì vậy, việc mỗi người dân nắm rõ phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Và cảnh giác trước mọi yêu cầu chuyển tiền là yếu tố quan trọng để ngăn ngừa tội phạm.
Tiếp tục các thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Đoàn Văn Duy, quê tỉnh Nam Định.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào dạng sáng ngày 16 tháng 6, Duy điều khiển xe ô tô tải lưu thông trên quốc lộ 1.
Theo hướng Bình Thuận, tp hcm.
Khi đến đoạn thuộc xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc đã va chạm với một xe máy do một người đàn ông.
Tuổi, chú tỉnh Đồng Nai điều khiển, khiến nạn nhân bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây tai nạn, Duy đã lái xe rời khỏi hiện trường nhằm trốn tránh trách nhiệm.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định Duy là người điều khiển phương tiện.
Gây tai nạn nên đã tiến hành bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã bắt giữ được 3 đối tượng truy nã đặc biệt trong vụ tấn công.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã ở Đắk Lắk là Iyunie, 55 tuổi, trú tại xã Ea Knek, huyện Krong Pak.
Nay Yên 53 tuổi và Nay Tam 49 tuổi, cùng trú tại xã Cư Pơng, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk.
Đây là 3 trong 6 đối tượng trực tiếp tham gia vào vụ tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu.
Và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh ngày 11 tháng 6 làm 11 người thương vong và đang bị cơ quan an.
Điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã đặc biệt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền.
Nhân dân. Khi bị lực lượng công an bắt giữ, các đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực dãy vắng thuộc.
Thôn 11, xã Ea Lê, huyện biên giới Ea Súp. Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục truy bắt ba đối tượng.
Truy nã còn lại.
Trạm Cảnh sát Giao thông ngã ba Thái Lan, Phòng Cảnh sát Giao thông Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng.
Bùi Trung Công trú tại huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh vì liên quan tới vụ án giết người.
Sau đó bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Thực hiện mệnh lệnh của lãnh đạo công an tỉnh về việc chặn bắt một đối tượng nam giới tuổi từ 25 đến 30 tuổi.
Phạm tội giết người đang trên đường bỏ trốn, trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan đã triển khai lực lượng.
Để chặn bắt. Đến khoảng 14 h 30 phút ngày 15 tháng 7, khi đang tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã phát hiện.
Phương tiện xe ô tô con mang biển kiểm soát 29A.
69015 khả nghi đang lưu thông theo hướng Long Thành về Biên Hòa nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã khống chế được đối tượng cùng với tang vật đưa về trụ sở công an để làm việc.
Qua khai thác ban đầu, đối tượng khai tên là Bùi Trung Công, có liên quan tới một vụ án giết người ở tỉnh Quảng Ninh.
Sau đó lẩn trốn vào các tỉnh phía Nam. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang hoàn tất hồ sơ.
Bàn giao đối tượng và tang vật cho Công an tỉnh Quảng Ninh để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Sau quá trình theo dõi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Huỳnh Long.
Trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Từ đầu tháng 7, công an thành phố đã phát hiện Long có biểu hiện bất minh liên quan đến hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi dụng việc chạy Grab để che giấu việc mua ma túy, Long thường chọn nơi vắng để giao dịch, chọn thời điểm nửa đêm về sáng nhằm qua mắt lực lượng công an.
Vào tối ngày 13 tháng 7, trên đường Chính Hữu thuộc địa bàn quận Sơn Trà, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ đã bất ngờ bắt quả tang.
Thu giữ trên xe ô tô do Long điều khiển hơn 200 g ma túy đá và ketamin, hai gói ma túy dạng cà phê, 40 viên thuốc lắc, một cân điện tử, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá và một số tang vật khác có liên quan.
Trong khi đó, liên quan tới đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà Công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá vào cuối tháng 4 năm 2023, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được trong chuyên án vào khoảng 13 giờ ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Pác Miầu, huyện Bảo Lâm, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ trong người, người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lý Văn Hồng, trú tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này. Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công chuyên án bắt 6 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin và nhiều tăng vật khác.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã liên tiếp triệt phá được nhiều vụ tội phạm mua bán trái phép chất ma túy.
Số lượng ma túy thu được nhiều hơn.
Tính chất, quy mô và thủ đoạn hoạt động cũng ngày càng tinh vi hơn.
Điều đó cho thấy tội phạm và tệ nạn ma túy ở những địa bàn du lịch trọng điểm như là thành phố Nha Trang vẫn luôn diễn biến ngày càng phức tạp, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Cuối tháng 6 vừa qua, trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang bắt quả tang một đối tượng trú phường Sương Huân đang tàng trữ một lượng lớn ma túy đá trong người.
Khám xét nơi ở của người này.
Công an thành phố Nha Trang còn thu giữ thêm 19 bịch đều chứa ma túy đá.
Cũng trong tháng 6, qua công tác nghiệp vụ, Công an thành phố Nha Trang triệt phá một cơ sở chuyên bào chế các loại ma túy cỏ Mỹ.
Khám xét cơ sở này, lực lượng công an phát hiện thu giữ hơn 30 kg nguyên liệu, hệ thống máy móc, các loại hóa chất để bào chế cỏ Mỹ.
Hai đối tượng bị bắt giữ trong vụ việc là hai cha con khai nhận.
Các nguyên liệu, thiết bị và hóa chất đều được đặt mua trên mạng, sau đó tổ chức điều chế cỏ Mỹ rồi phân nhỏ bán cho người sử dụng.
Các đối tượng đã có những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt và có quy mô hơn.
Các đối tượng đã liên kết với các đối tượng ngoài tỉnh thông qua mạng xã hội để hình thành các nhóm tội phạm mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố.
Hình thức giao dịch chủ yếu thông qua hệ thống vận chuyển hàng hóa.
Với mặt hàng là chất ma túy mới đang được giới trẻ ưa.
Thực phẩm ma túy jelly, nước nho. Gần đây các đối tượng đã liên kết tìm hiểu, mua các hóa chất và điều tiết và tẩm pha dung dịch có chứa chất ma túy vào thảo mộc dạng cỏ Mỹ.
6 tháng đầu năm 2023, chỉ riêng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Nha Trang đã phát hiện bắt giữ 35 vụ, 79 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ hơn 2,2 kg ma túy các loại.
Theo đánh giá của cơ quan công an, thì tội phạm vẫn lợi dụng sự lỏng lẻo trong quản lý của các chủ cơ sở kinh doanh lưu trú.
Để tổ chức các hoạt động phạm tội. Điển hình như mới đây, Công an thành phố đã liên tiếp phát hiện 6 vụ với hơn 40 đối tượng thuê các căn hộ, khách sạn để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong 6 tháng cuối năm, đơn vị chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, phân tích, dự báo và đánh giá đúng tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn thành phố.

Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 5 tháng 7, anh Phạm Văn Yên trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long phát hiện bị mất trộm xe ô tô nhãn hiệu SH nên đến cơ quan công an trình báo.
Tiến hành rà soát các đối tượng nghi vấn, đến ngày 12 tháng 7, cơ quan công an đã xác định được Trịnh Hoàng Phúc cùng với Trần Phú và Tô Tâm Tùng, tên thường gọi là Tùng Chùa, là thủ phạm thực hiện vụ trộm trên.
Ngày 13 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ được Phúc khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đồng Tháp.
Riêng Trần Phú và Tô Tâm Tùng hiện đang bị công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp tạm giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Tiếp theo sẽ là thông tin về.